Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ tiếp tục chịu tác động của khối không khí lạnh lệch đông.
Nên về đêm và sáng trời nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ rải rác.
Trời tiếp tục ở ngưỡng rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 16 đến 19 độ, vùng núi thấp hơn.
Sau đó ban ngày nhiệt độ cũng không tăng quá cao, chỉ từ 20 đến 23 độ.
Trong khi đó với khu vực Tây Bắc, do tác động chắn của dãy Hoàng Liên Sơn nên phổ biến là có mưa vài nơi.
Trưa chiều ngày nắng, nhiệt độ ban trưa tại một số nơi như Lai Châu, Điện Biên có thể tăng lên ngưỡng.
Từ 24 đến 27 độ, trời chỉ rét về đêm và sáng sớm.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai do tác động của khối không khí lạnh.
Nên có thể xuất hiện mưa rải rác, trời rét ở một số tỉnh Bắc Trung Bộ như là Thanh Hóa, Nghệ An.
Với nhiệt độ thấp nhất là từ 17 đến 20 độ.
Còn ban ngày nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là từ 21 đến 24 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó ngày mùng 10 thì mưa giảm dần, nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết khá là ổn định, phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là từ 28 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn ở các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận.
Khu vực Tây Nguyên vẫn trong thời kỳ mùa khô của khu vực này nên phổ biến là ít mưa và ban ngày thì có nắng nhiều.
Với nhiệt độ ban trưa tại các tỉnh Tây Nguyên phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Riêng một số nơi thuộc Gia Lai, Con Tum, nhiệt độ có thể vượt ngưỡng 33 độ.
Lưu ý thêm là về đêm và sáng trời lạnh khi nhiệt độ hạ xuống dưới 22 độ do kết hợp với địa hình cao.
Còn với các tỉnh Nam Bộ, nắng nóng vẫn xảy ra ở các tỉnh Đông Nam Bộ với nhiệt độ có thể đạt ngưỡng là từ 35 đến 36 độ.
Khu vực miền Tây Nam Bộ nhiệt độ dịu hơn, phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ có điểm đạt nắng nóng 35 độ.
Đi cùng là độ ẩm giảm thấp vào trưa chiều.
Nên quý vị chú ý đề phòng cháy nổ ở khu vực khu dân cư đông đúc và những cánh rừng nơi đây.